Rất vui được gặp lại quý vị khán giả trong chương trình Dân tộc miền núi của Truyền hình Nhân dân.
Quý vị khán giả thân mến, đến nay đã tròn 70 năm ghi dấu chiến thắng trên mảnh đất lịch sử Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, ngày 7 tháng 5 năm 1954, ngày 7 tháng 5 năm 2000.
Những ngày tháng lịch sử này, cả lòng chảo Điện Biên trở nên sôi động, hào hùng như không khí của những ngày chiến thắng.
Chiến thắng Điện Biên Phủ mãi là trang sử hào hùng và trở thành biểu tượng trường tồn về tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc.
Năm sau cuộc chiến, tinh thần đoàn kết ấy vẫn vẹn nguyên giá trị, phát huy tinh thần Điện Biên Phủ.
Các cấp đảng ủy, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên không ngừng đoàn kết, nỗ lực, phấn đấu.
Xây dựng Điện Biên phát triển mạnh mẽ, hội nhập cùng cả nước. Điện Biên, miền đất nơi biên viễn của Tổ quốc.

Để có được niềm vui an cư, lạc nghiệp ấy là hành trình dài hơn 9 tháng triển khai.
Đoàn kết đồng lòng của cấp ủy, chính quyền địa phương và nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Với quyết tâm cao, huy động sự vào cuộc của cả hệ.
Thống chính trị, công tác tuyên truyền được chú trọng với nhiều hình thức đa dạng.
Phù hợp với từng địa bàn dân cư.
Bên cạnh đó là việc ra soát, thẩm định, kiểm tra, giám sát được thực hiện thường xuyên, kịp thời.
Phát hiện khắc phục những tồn tại, vướng mắc trong quá trình triển khai thực hiện làm nhà.
Theo đúng nguyên tắc, cộng đồng giúp đỡ, hộ gia đình chủ động làm nhà.
Vừa rồi thì đối với huyện Điện Biên, chúng tôi được ban chỉ đạo làm nhà đại đoàn kết của tỉnh.
Phân bổ cho 715 căn.
Và trong quá trình thực hiện các chuỗi sự kiện thì huyện Điện Biên cũng đã phát động các phong trào.
Vì người nghèo, hơn 70 căn nữa là các cái mạnh thường quân cũng như là các cái nhà hảo tâm khác.
Trong và ngoài tỉnh tạo điều kiện giúp đỡ.
Tính đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã triển khai thực hiện xong.
Phải nói là bà con rất là phấn khởi.
Có một cái Tết phải nói là rất vui tươi phấn khởi.
Cũng từ đó thì các cái hộ gia đình này cũng rất là yên tâm làm ăn.
Cư rồi bây giờ chỉ tập trung làm phát triển kinh tế.
Niềm tin vào Đảng và Nhà nước phải nói là được củng cố thêm một bước.
Trước tôi là cũng có nhà nhỏ kia nó dột nát hết rồi.
Nhà thì có 4 thành viên thôi, hai vợ chồng, hai đứa con.
Khi chuyển đến căn nhà này thì mình vui lắm.
Vui, rất là vui.
Bây giờ thì cũng có nhà mới ở rồi, không giống như lúc trước nữa.
Chỉ kiếm thêm đồng bào thôi.
Tính đến ngày 24 tháng 1 năm 2024,
Mái ấm đại đoàn kết đã hoàn thành.
Tạo động lực cho người dân ở Điện Biên quyết tâm thoát nghèo.
Trong đó có 1.818 nhà xây.
1.894 nhà gỗ truyền thống.
1.288 nhà khung sắt.
Tổng kinh phí thực hiện làm nhà là 489,4 tỷ đồng.
Trong đó đề án số 09 hỗ trợ 250 tỷ đồng.
Mặc dù đời sống của đồng bào các dân tộc ở Điện Biên.
Ngày càng được cải thiện và nâng cao.
Nơi đây vẫn còn vô vàn khó khăn.
Đó là những hộ nghèo vẫn phải sống trong những căn nhà tạm.
Rột nát, đời sống còn nhiều bấp bênh.
Là hộ gia đình đã nằm trong danh sách được hỗ trợ xây nhà đại đoàn kết.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Tuy nhiên, do hoàn cảnh gia đình anh Quảng Văn Nhọt.
Dân tộc Khơ Mú có quá nhiều khó khăn.
Thu nhập hai vợ chồng bữa đói bữa no.
Lại thêm nỗi lo đứa con đầu mắc bệnh hiểm nghèo.
Có bao nhiêu tiền của, anh chị dồn hết để lo cho con.
Ước mơ cả gia đình được sinh sống trong ngôi nhà vững chãi.
Cũng vì thế mà tạm gác lại.
Đến năm nay, khi được các cán bộ địa phương về thăm hỏi và động viên.
Anh Quảng Văn Nhọt càng thấm thía câu nói.
An cư mới lạc nghiệp.
Anh tự nhủ với bản thân sẽ phấn đấu lao động sản xuất.
Gom góp tiền của cùng với sự hỗ trợ của nhà nước.
Để xây dựng mái ấm kiên cố cho gia đình.
Con thì có hai đứa.
Mà một đứa thì cũng vẫn bình thường.
Vẫn khỏe mạnh.
Một đứa thì gọi là ốm yếu bệnh tật.
Phát hiện từ lúc được 3 tháng tuổi cho đến bây giờ luôn.
Hai vợ chồng thì có tháng thì kiếm được.
Có tháng thì cũng không kiếm được.
Vấn đề thực hiện cái chương trình nhà đại đoàn kết thì cũng có vấn đề khó khăn.
Thứ nhất là một số hộ gia đình không có vốn đối ứng.
và một số gia đình có vấn đối ứng

một số hộ gia đình là đất nằm trong hành lang giao thông
Thì làm công tác vất vả cho công tác triển khai thực hiện.
Trước tình hình như vậy thì Đảng ủy và Ủy ban nhân xã đã chỉ đạo là vận động bà con trên địa bàn xã.
Hỗ trợ bằng sức lực, cũng có thể hỗ trợ bằng vật liệu.
Đối với hộ gia đình nằm trong hành lang giao thông.
Thì trao đổi với các trưởng bản, bí thư chi bộ để tạo điều kiện cho các hộ đó di chuyển vào những nơi là an toàn.
Không phải nằm trong hành lang giao thông.
Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Bên cạnh sự vào cuộc của cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội ở địa phương cũng góp kinh phí, góp công, góp sức.
Để xây nên những ngôi nhà mơ ước, ngôi nhà đại đoàn kết.
Ngôi nhà mới mang theo bao nhiêu hân hoan, hy vọng.
Mỗi căn nhà thắm tình đoàn kết được bàn giao đến các gia đình khó khăn.
Sẽ là động lực, là điểm tựa để đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Vươn lên trong cuộc sống.
Nhân dịp kỷ niệm này, chúng tôi cũng đã tiếp tục phát động.
Các phong trào ủng hộ quỹ vì người nghèo của huyện.
Hiện tại là chúng tôi đã đang triển khai thành lập các cái ban.
Vận động từ cơ sở đến cấp huyện đang triển khai thực hiện.
Chúng tôi đang dự tính là trong từ giờ đến mùng 7 tháng 5.
Chúng tôi sẽ phân bổ thêm ít nhất là khoảng 100 căn.
Được các nhà hảo tâm trên toàn quốc.
Cũng như là nước ngoài ủng hộ.
Thì tôi nghĩ đây là một cái phải nói là cái động lực rất là lớn.
Để tạo điều kiện cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Nghèo, vùng sâu, vùng xa, yếu thế, không đủ điều kiện để làm nhà ở.
Niềm vinh dự và tự hào của tuổi trẻ Điện Biên.
Là được sinh ra và lớn lên trên mảnh đất Điện Biên Phủ anh hùng.
Nơi có chiến thắng đi vào lịch sử, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Trong những ngày tháng lịch sử này, các trường học trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Thường xuyên tổ chức các hoạt động trải nghiệm lịch sử, gặp gỡ.
Trò chuyện cùng các nhân chứng lịch sử.
Đây là dịp để các em học sinh cùng các thầy cô được ôn lại lịch sử vẻ vang của dân tộc.
Sống lại những ngày tháng hào hùng đã làm nên chiến thắng lịch sử vẻ vang.
Đã ngoài 90 tuổi, nhưng cựu chiến binh Phạm Đức Cư.
Vẫn nhớ như in ký ức của những ngày chiến đấu đầy gian khổ.
Nhưng rất.
Nỗi tự hào của các pháo thủ tiểu đoàn 394, trung đoàn pháo cao xạ 3.
Tại chiến dịch Điện Biên Phủ năm xưa.
Tôi đã hoàn thành một nhiệm vụ của người công dân Việt Nam.
Là hai nhiệm vụ quan trọng nhất là bảo vệ Tổ quốc và xây dựng đất nước.
Sau khi mà hòa bình rồi mà về mà ở đây thành lập cái khu tự trị Tây Bắc.
Việt Bắc ấy, khu tự trị Thái Mèo ấy, là chúng tôi là chuyển sang.
Không phải ở quân đội nữa mà sang làm dân sự.
Và phát triển về văn hóa xã hội, kinh tế, quốc phòng, an ninh.
Sinh năm 1930, trong một gia đình nông dân nghèo tại tỉnh Thái Bình.
Khi mới 19 tuổi, ông Phạm Đức Cư đã giác ngộ lý tưởng cách mạng của Đảng.
Và gia nhập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm 1952, ông Phạm Đức Cư được chọn sang Trung Quốc huấn luyện về pháo cao xạ.
Đối với những người lính pháo binh.
Đã từng tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Ông Phạm Đức Cư không thể nào quên những chặng đường kéo pháo.
Từ Nà Nhạn vào trong lòng chảo, tiếp cận với quân địch.
Trên chiến trường Điện Biên Phủ.
Nhiệm vụ chính của những người lính pháo cao xạ là chiến đấu với không quân địch.
Bảo vệ cho bộ binh chiến đấu.
Trải qua 56 ngày đêm anh dũng chiến đấu.
Ông Phạm Đức Cư và các đồng đội tại Trung đoàn Pháo Cao xạ 365.
Đã bắn rơi 52 máy bay chiến đấu các loại của thực dân Pháp.
Cắt đứt đường tiếp tế hàng không của địch.
Từ đó, cùng quân đội nhân dân Việt Nam làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ lừng lẫy.
Để góp phần làm nên chiến thắng vĩ đại đó.
Có sự hy sinh, mất mát của biết bao người lính bộ đội Cụ Hồ.
Trong đó có những người lính pháo cao xạ trung đoàn 367.
Rất vui, vinh dự và tự hào khi được gặp bác Phạm Đức Cư.
Là một nhân chứng lịch sử và rất vui.
Rất xúc động khi nghe bác kể về những công cuộc kháng chiến của bác và cùng với đồng đội.
Từ đó thấu hiểu được sự hy sinh, sự mất mát to lớn của các bác, của thế hệ cha ông.
Và luôn rất trân trọng, thầm cảm ơn, biết ơn các bác rất nhiều ạ.
Qua câu chuyện kể của cựu chiến binh Phạm Đức Cư.
Các thế hệ học sinh cùng thầy cô giáo trường tiểu học Hà Nội Điện Biên Phủ.
Thêm cảm nhận sâu sắc cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Và chiến thắng.
Điện Biên Phủ mãi mãi là niềm tự hào.
Là biểu tượng sáng ngời của ý chí quyết tâm và sức mạnh dân tộc Việt Nam.
Con cảm thấy rất vui khi biết Bác là nhân chứng lịch sử.
Bác đã truyền cảm hứng cho con qua những câu chuyện.
Và con biết được rằng ba đã hy sinh rất nhiều.
Con và các bạn hứa sẽ chăm ngoan, học giỏi để xứng danh với đời cha ông đi trước.
Bản thân em thì cũng đã nhiều lần được đến.
Tham quan đồi A1 nhưng mà đây là lần đầu tiên.
Em được nghe cô giáo giảng về các chứng tích lịch sử.
Và em nhớ nhất là hố Bộc Phá và ngôi mộ tập thể.
Chúng em cảm nhận được tinh thần chiến đấu anh dũng.
Và sự hy sinh to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Phát huy truyền thống trung thành, đoàn kết, gương mẫu, đổi mới.
Hội Cựu chiến binh tỉnh Điện Biên.
Luôn tiên phong vận động các cán bộ hội viên gương mẫu.
Thực hiện tốt các chủ trương, đường lối của.
Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nêu cao tinh thần tự lực, tự cường.
Xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc, xây dựng hội vững mạnh.
Đồng thời quan tâm chăm lo đời sống vật chất.
Tinh thần của hội viên, đặc biệt là những hội viên.
Có hoàn cảnh khó khăn, cùng giúp đỡ nhau.
Trong lao động sản xuất để vươn lên làm giàu.
Trên chính mảnh đất quê hương.
Phong trào cựu chiến binh giúp nhau làm kinh tế.
Xóa nghèo bền vững. Thì đến thời điểm hiện tại.
Thì cái tỷ lệ.
Nghèo trong cựu chiến binh không còn nhiều lắm.
Và chúng tôi phấn đấu đến năm 2000.
Là cơ bản xóa được cái hộ nghèo.
Trong hội viên cựu chiến binh.
Để cùng với Đảng bộ, nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Là cơ bản cũng xóa đi.
Cái nghèo của đồng bào nhân dân các dân tộc.
Đấy là cái mục tiêu mà chúng tôi phấn đấu.
Điện Biên, vùng đất phên dậu của Tổ quốc.
Nơi cuối trời Tây Bắc đã trải qua biến thiên của lịch sử.
Là nơi lưu giữ những ký ức hào hùng của dân tộc.
Và các giá trị văn hóa truyền thống.
Vùng đất hội tụ nhiều dân tộc với đa sắc màu văn hóa.
Trên giải đất này, các dân tộc sống trong tình đại đoàn kết.
Đã và đang chung sức, chung lòng, cùng nhau xây dựng Điện Biên.
Ngày một giàu đẹp hơn.
phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.